Ngày 11 tháng 7 tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác hoạt động 6 tháng đầu năm và triển khai nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm 2019.
Tham gia hội nghị lần này có đại diện Liên minh Hợp tác xã của 63 tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Tính đến nay, toàn quốc có 23.280 hợp tác xã, tăng hơn 2.000 hợp tác xã so với cùng kỳ năm ngoái.
Tỷ lệ hợp tác xã hoạt động hiệu quả đạt gần 54%, tổng doanh thu đạt hơn 30 tỷ đồng.
Tuy nhiên, thực tế vẫn cho thấy nhiều hợp tác xã vẫn ỉ lại trông chờ hỗ trợ của nhà nước.
Bộ máy quản lý nhà nước về kinh tế hợp tác, hợp tác xã còn trồng chéo, tỷ lệ hợp tác xã hoạt động hiệu quả nhìn chung còn thấp.
Tại hội nghị lần này, các đại biểu đề nghị cần tăng cường công tác tư vấn, hỗ trợ thành viên, phân công cán bộ theo dõi, thẩm định hợp tác xã theo địa bàn.
Cử cán bộ tư vấn thành lập mới hợp tác xã, củng cố bộ máy quản trị hợp tác xã, đào tạo cán bộ chủ chốt, xây dựng mô hình hợp tác xã sản xuất gắn với chuỗi giá trị, đẩy mạnh xúc tiến thương mại và tăng cường công tác tuyên truyền.